các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Người đàn ông. Trong sáng nay, mặc dù trời bắt đầu mưa, nhưng lực lượng tìm kiếm cứu nạn cứu hộ của hai đơn vị chủ lực công an và quân đội vẫn tiếp tục triển khai lực lượng khoanh vùng để xác định vị trí năm nạn nhân vẫn còn đang mất tích dưới đống đất đá.
Đại tá Trần Văn Hoàn, Phó Giám đốc Công an tỉnh Hòa Bình chỉ đạo tại hiện trường cho biết, khoảng 9 giờ sáng cùng ngày, lực lượng tìm kiếm cứu nạn cứu hộ đã tìm thấy một chân của nạn nhân dưới đống lớp đất đá.
Quá trình khám nghiệm tử thi xác định đây là bộ phận thi thể của một người đàn ông được phát hiện tại khu vực nơi đã tìm thấy thi thể ba mẹ con chị Bùi Thị Sinh ngày hôm qua.
Trước đó, ngày hôm qua lực lượng chức năng cũng đã cho nổ mìn phá hai tảng đá để dễ dàng tìm kiếm các nạn nhân còn lại.
Mưa lớn trong những ngày qua cũng đã làm sạt lở nhiều đoạn đường trên tuyến quốc lộ 28B nối ngã ba Lương Sơn, huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận lên đèo Đại Ninh, tỉnh Lâm Đồng.
Có tất cả 11 điểm bị sạt lở và sụt lún từ km 32 đến km 47, nặng nhất là đoạn km 46 800 thuộc xã Phan Sơn, huyện Bắc Bình, cách ranh giới Lâm Đồng 6 km.
Tại đây đường bị sạt lún sâu 2 m, rộng 5 m, kéo dài trên 50 m. Trên nhiều đoạn đất đá trên núi đổ xuống chắn ngang đường khiến xe cộ không thể lưu thông qua lại.
Hiện nay các cơ quan chức năng của tỉnh Bình Thuận đang phối hợp điều động phương tiện đến hiện trường khắc phục.
Các phương tiện tham gia giao thông cần chuyển hướng theo chỉ dẫn, không cố đi qua đoạn này vì nguy cơ xảy ra tai nạn là rất cao.
Tiếp theo là thông tin về cơn bão số 11. Theo thông tin mới nhất của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, sáng nay ngày 16 tháng 10, sau khi vượt qua khu vực phía nam bán đảo Lôi Châu Trung Quốc, bão số 11 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Hồi 10 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20,2 độ Vĩ Bắc, 109,5 độ Kinh Đông.
Cách đảo Bạch Long Vĩ khoảng 170 km về phía đông. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão số 11 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới kết hợp với không khí lạnh, vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Vùng biển Quảng Trị đến Quảng Ngãi bao gồm các hòn đảo Hòn Ngư.
Cù Lao Chàm, Lý Sơn có gió mạnh giật cấp 6, cấp 8, biển động, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Thưa quý vị và các bạn, ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 11 kết hợp với không khí lạnh tăng cường từ ngày hôm nay 16 tháng 10 đến hết ngày 17 tháng 10 ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa, mưa vừa.
Riêng phía Đông Bắc Bộ có mưa to, có nơi mưa rất to, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại một số vùng trên cả nước.
Diễn biến lũ được xác định như sau.
Lũ trên sông Hoàng Long đang xuống chậm, lúc 9 giờ ngày 16 tháng 10, mực nước trên sông Hoàng Long tại Bến Đế là 3,15 m, trên báo động 1 0,15 m.
Dự báo trong 12 giờ tiếp theo, mực nước trên sông Hoàng Long tại Bến Đế sẽ xuống mức 2,90 m, dưới báo động 1 0,1 m.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, mực nước trên sông Hoàng Long tại Bến Đế tiếp tục xuống mức 2,7 m, dưới báo động 1 0,3 m.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất tại các tỉnh ở vùng núi phía Bắc như Lạng Sơn, Cao Bằng.
Bắc Cạn, Thái Nguyên, Hà Giang, Tuyên Quang, Lào Cai, Yên Bái.
Tiếp tục là thông tin về vụ đuối nước thương tâm vừa xảy ra tại huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Theo thông tin ban đầu, vào sáng qua ngày 15 tháng 10, khi đang rủ nhau đi câu cá thì năm nam sinh trên đã không may bị ngã xuống sông và tử vong.
Do đoạn sông vắng ít người qua lại nên vài tiếng sau đó người dân mới phát hiện và nhanh chóng trình báo chính quyền địa phương để tiến hành tìm kiếm các cháu nhỏ.
Đến 14 h 30 phút cùng ngày, thi thể cả năm.
Em đã được tìm thấy.
Đây là khu vực bãi bầu trên sông Cà Lồ, hiện trường xảy ra vụ đuối nước khiến 5 em nhỏ tử vong.
Sự việc xảy ra vào khoảng 12 giờ trưa ngày 15 tháng 10.
Khi tìm con đò trôi lạc, anh Nguyễn Văn Tích đã phát hiện thi thể một cháu bé ở mép sông, sát ngay vị trí bụi tre này.
12 giờ 10 tôi đi lên đây đóng lưới thì tôi phát hiện ra là có một chiếc xe đạp và một đôi dép.
Mới lại nhìn thấy một cái cần câu.
Trong đó tôi nhìn thấy cần câu thì tôi vào tôi nhấc cái cần câu lên thì tôi không nhấc được.
Bắt đầu tôi mới lại dùng tay để tôi quấn dây cước.
Quấn dây cước thì lôi lên thì thấy một nạn nhân.
Cũng tại khu vực gần bụi tre này, một thi thể khác đã được tìm thấy.
Ngay sau đó, lực lượng công an huyện và chính quyền địa phương cũng đã tìm và trục vớt được thi thể ba cháu bé khác.
Danh tính năm nạn nhân được xác định là Nguyễn Văn Thêm, sinh năm 2000.
Nguyễn Trung Trực sinh năm 2006.
Nguyễn Thiện Nhân sinh năm 2000.
Nguyễn Văn Xứng và Nguyễn Minh Hợp đều sinh năm 2004.
Tất cả đều ở thôn Lương Phúc, xã Việt Nông, huyện Sóc Sơn.
Sơ bộ ban đầu thì chúng tôi xác định là do các cháu học sinh.
Hôm nay là ngày chủ nhật, các cháu đi được nghỉ học, đi câu cá.
Nhiều khả năng là do một cháu bị ngã rơi xuống sông.
Thì các cháu còn lại là cứu.
Nhưng về kỹ năng cứu giúp là không có.
Cho nên các cháu là phải chết đuối. Cảnh báo với toàn thể.
Bà con nhân dân có các cháu con nhỏ học sinh thì phải thường xuyên nhắc nhở.
Sáu, không ra những vùng có ao hồ, sông suối như chỗ sông Cà Lồ.
Thôn Lương Phúc hiện nay có thể xảy ra nguy hiểm, đặc biệt là mùa mưa bão.
Huyện Sóc Sơn và xã Việt Long đã hỗ trợ gia đình các cháu bị nạn là 7 triệu đồng một người.
Vâng, tai nạn thương tâm trên chính là lời cảnh báo trước nguy cơ xảy ra vụ đuối nước, nhất là.
Với các em nhỏ.
Điều này càng cần được các vị phụ huynh lưu tâm và cảnh báo cấp thiết.
Tại thời điểm hiện nay, trước những diễn biến phức tạp của mùa mưa bão năm nay.
Đặc biệt là khi nhiều vùng dân cư đang bị ngập nặng và ảnh hưởng bởi mưa lũ.
Xin được chuyển sang những tin tức về an ninh trật tự.
Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội vừa bắt giữ một đối tượng cướp tài sản của gái mại dâm.
Với thủ đoạn hết sức manh động và liều lĩnh.
Sau 7 giờ gây án, đối tượng Nguyễn Thế Hảo trú tại huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Đã bị đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Hảo đã khai nhận hành vi nảy sinh ý định gọi gái bán dâm trên mạng.
Nhằm mục đích thực hiện mua dâm và cướp tài sản.
Năm giờ 30 phút ngày 14 tháng 10, Hảo thực hiện hành vi mua dâm với một cô gái bán dâm.
Tại nhà nghỉ trên địa bàn phường Mai Dịch.
Sau hành vi mua dâm, Hảo đã khống chế trói nạn nhân bằng khăn tắm.
Và dùng dao nhọn cứa cổ nạn nhân rồi lục túi lấy đi một điện thoại di động.
Và gần 3 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Hiện cô gái đang được điều trị vết thương tại bệnh viện, sức khỏe ổn định.
Qua đây cho thấy những cô gái hành nghề mại dâm không chỉ vi phạm pháp luật.
Mà còn là đối tượng yếu thế, dễ bị kẻ xấu lợi dụng, tấn công vũ lực và cướp tài sản.
Với thủ đoạn làm giả phiếu gửi xe rồi đến một số điểm giữ xe trộm những xe máy có giá trị.
Công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đang tạm giữ hình sự ba đối tượng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Các đối tượng gồm Võ Văn Trung, chú huyện Hàm Thuận Bắc, Nguyễn Thu Hiền, chú phường Phú Tài.
Lê Thành Luân chú phường Phú Hải và Nguyễn Văn Phong chú phường Bình Hưng.
Thủ đoạn của nhóm này là làm giả phiếu gửi xe rồi đến một số điểm giữ xe tại thành phố Phan Thiết và chợ Ma Lâm.
thủ đoạn của nhóm này là làm giả phiếu gửi xe rồi đến một số điểm giữ xe tại tp phan thiết và chợ ma lâm